Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin trưa ngày hôm nay.
Thưa quý vị, du lịch là ngành có tính liên kết cao.
Để khôi phục hoạt động du lịch, cần bước ra khỏi sự sợ hãi về dịch COVID-19.
Các địa phương hiện nay đang sớm mở cửa đón khách ngoại tỉnh và ban hành các tiêu chí thống nhất để đón khách.
Sang tháng 10, đã có những tín hiệu tích cực cho ngành du lịch khi dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Chính phủ thay đổi chủ trương chống dịch từ Zero Covid sang sống chung với dịch.
Các tỉnh thành mở cửa du lịch tới vùng xanh.
Hàng không mở các đường bay nội địa.
Địa phương mở cửa đón khách nội địa.
Thí điểm đón khách quốc tế đến Phú Quốc.
Địa phương mở cửa đến đâu có sản phẩm an toàn đến đó.
Lãnh đạo Quảng Nam cho hay, tỉnh sẽ liên kết với các địa phương.
Nhất là các tỉnh thành lân cận như Đà Nẵng, Huế và tp hcm, Hà Nội.
Để tổ chức khai thác du lịch nội địa an toàn.
Tiến tới tháng 12 sẽ mở cửa cho khách cả nước đến Quảng Nam.
và khách quốc tế có chọn lọc đi theo tour.
Bình Định cũng mở cửa rất nhiều hoạt động từ 15 tháng 10.
Trong đó có hoạt động du lịch, lưu trú, công suất không quá 50.
Địa phương tập trung ưu tiên tiêm vaccine và địa bàn trọng điểm tạo vùng an toàn.
Trong đó ưu tiên tiêm cho nhân viên du lịch, khách sạn.
Và tiêm 100% hai mũi cho người dân bán đảo Phương Mai.
Để thí điểm đón khách an toàn.
Và xây dựng kế hoạch đón khách quốc tế bằng các chuyến bay charter.
Đặc biệt theo ông Phạm Ngọc Thủy, giám đốc Sở Du lịch Quảng Ninh.
Lo nhất hiện nay là tình trạng mở ra rồi mà không quản trị được.
Có dịch lại phải đóng.
Bởi khi mở lại hoạt động du lịch không đơn giản, cần vận hành như thế nào để bền vững.
Ông cho rằng tâm lý người dân chưa thực sự an tâm.
Ông Thủy đặt vấn đề là ta cứ xây dựng chương trình.
Nhưng đã tìm hiểu tâm lý của du khách hay chưa?
Bao nhiêu người đồng lòng với chính sách sẵn sàng đi du lịch.
Khó khăn của doanh nghiệp là gì?
Ông Thủy kiến nghị không để tình trạng nay mở ra mai đóng lại.
Ngoài ra cần tổ chức truyền thông tích cực, chủ động để tạo niềm tin trong dân.
Từ đó mới thu hút được khách đi du lịch.
Nếu khách đi du lịch còn e ngại thì có mở cửa cũng không thu hút được.
Do đó cần thông tin đầy đủ, kịp thời đến khách về du lịch an toàn.
Loại bỏ tâm lý e ngại là hết sức cần thiết.
Phó Chủ tịch Lâm Hải Giang lưu ý.
Theo một khảo sát của Vietnam Airlines.
Phần lớn du khách vẫn muốn đi du lịch biển, sau đó là vùng núi cao.
Nhiều người sẵn sàng đi du lịch những điểm mới khai phá, ít người biết.
Nhưng khách quan tâm đặc biệt hơn cả là độ bao phủ vaccine tại điểm đến.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.